Tối qua ngày 6 tháng 3 tại xã Xuân Trường, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra lễ đón nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia trò Xuân Phả.
Theo truyền thuyết, vào thế kỷ thứ 10, thần hoàng làng Xuân Phả đã có công giúp vua dẹp giặc ngoại xâm.
Để báo đáp công ơn, nhà vua đã mở hội ăn mừng tại miếu thờ thần Hoàng.
Trong lễ hội ăn mừng, các nước lân cận đã đến dâng lễ và các điệu múa chúc mừng.
Cũng từ đó nhà vua đã ban cho làng Xuân Phả năm điệu múa để biểu diễn trong hội làng vào dịp mùng 9 và mùng 10 tháng 2 âm lịch.
Bao gồm Hoa Lang, Chiêm Thành, Ai Lao, Ngô Quốc và Tú Huần.
Tổng hợp năm điệu múa này tạo nên một bức tranh sống động, diễn tả sức mạnh của thể chế phong kiến Việt Nam.
Khắc họa cuộc sống thanh bình và phong cảnh trù phú thời bấy giờ.
Sau một thời gian dài được bảo tồn, chất lọc và kết tinh.
Ngày nay, trò Xuân Phả đã dần hoàn thiện về kỹ thuật, trang phục, đạo cụ, giai điệu và lời ca.
Đã vượt khỏi không gian của một làng quê nhỏ bé để đến với nhiều vùng miền trên cả nước.
Từ những giá trị văn hóa tinh thần trò Xuân Phả mang lại.
Trò Xuân Phả chính thức được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.